Thời gian qua, lượng khách du lịch đến Quảng Ninh liên tục tăng mạnh, đặc biệt là lượng khách du lịch Trung Quốc với tour giá rẻ và tour không đồng.
Bên cạnh đó đã xuất hiện những tiêu cực lộn xộn trong quá trình kinh doanh hoạt động du lịch, nhất là tình trạng ép và chặt chém du khách.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, tỉnh Quảng Ninh đã tăng cường nhiều giải pháp chấn chỉnh các vi phạm và ổn định phát triển hoạt động kinh doanh lữ hành cùng một số hoạt động dịch vụ khác.
Đây là một trong số những cơ sở vi phạm trong hoạt động kinh doanh, bán hàng phục vụ khách du lịch Trung Quốc sai quy định.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu cơ sở này khẩn trương tháo dỡ, di chuyển toàn bộ các biển hiệu, trang thiết bị còn lại của công ty ra khỏi khu vực, tiến hành cắt điện, nước.
Trên 15 cơ sở đang hoạt động kinh doanh bán hàng cho khách du lịch Trung Quốc mà không có giấy phép đủ điều kiện đón khách du lịch.
Hoặc có giấy phép nhưng đã bị thu hồi hoặc đã bị đình chỉ thì thành phố có văn bản chỉ đạo dừng tất cả các hoạt động.
Mỗi ngày, tại Quảng Ninh có khoảng 5 đến 7 khách du lịch qua lại, tăng 50% so với cùng kỳ năm trước.
Để có lãi, một số doanh nghiệp Việt Nam phối hợp với doanh nghiệp lữ hành Trung Quốc điều hành tour, buộc hướng dẫn viên mời chào khách du lịch mua thêm tour.
Và các điểm tham quan ngoài chương trình hoặc mua sắm ở các điểm bán hàng với giá cao, sau đó ăn chia lợi nhuận với các cơ sở này.
Gây bức xúc đối với khách du lịch và làm xấu đi hình ảnh du lịch. Những cái việc mà điều hành tour rồi những việc kinh doanh của hai bên bắt tay làm như thế nó mang tính phi truyền thống và nó không.
Thực hiện theo đúng quan hệ cung cầu trong của thị trường mà nó đã thể hiện một cái yếu tố là không tôn trọng du khách. Từ tháng 4 này, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh còn cho dừng mọi hoạt động dịch vụ chèo kayak trên vịnh Hạ Long.
Bởi thời gian qua.
Số lượng kayak hoạt động trên Vịnh Hạ Long phát triển nhanh chóng.
Trong khi đó các tổ chức, cá nhân kinh doanh dịch vụ này chưa có phương án hoạt động được phê duyệt.
Cứ bình quân mỗi tàu du lịch ngủ đêm.
Lưu trú ở trên vịnh là kéo theo ở trên đó là khoảng 6 đến 7. Nếu.
Nếu cái việc này mà tái diễn, thứ nhất là làm giảm cái hệ số an toàn của tàu du lịch.
Thứ hai đấy là các thuyền trưởng, thuyền viên, các cái định biên tối thiểu hoạt động trên tàu.
Là để phục vụ cho công tác an toàn và vận hành con tàu trong suốt hành trình của tàu.
Chứ không phải để làm nhiệm vụ làm dịch vụ kayak.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cũng đã thành lập 5 tổ công tác liên ngành kiểm tra, đôn đốc các cơ sở kinh doanh.
Theo lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, các đơn vị du lịch có hành vi vi phạm sẽ bị phạt ở mức tối đa.
Các địa phương và đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra đột xuất nhằm phát hiện sai phạm.
Xử lý kịp thời những doanh nghiệp có dấu hiệu vi phạm trong kinh doanh lữ hành.
Tránh để hoạt động kinh doanh lữ hành, bán hàng trá hình gây bức xúc với khách du lịch và làm xấu hình ảnh du lịch Quảng Ninh.